Cả nước xảy ra 1.716 vụ tai nạn giao thông, làm chết 735 người, làm bị thương 1.550 người.
So với cùng kỳ năm 2015, giảm 455 vụ, giảm 46 người chết, giảm 497 người bị thương.
Số vụ tai nạn và thương vong phần lớn xảy ra ở đường bộ.
Trong tháng 1 năm 2016, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng kiểm tra, xử lý 3.371.899 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Kho bạc nhà nước thu 267 tỷ đồng, tạm giữ 1.902 ô tô, 47.499 xe mô tô và 1.099 phương tiện khác, tước giấy phép lái xe hơn 29.000 trường hợp.